Sở Nông nghiệp tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, từ đầu vụ đông xuân đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế chưa có mưa, khiến cho hàng trăm hecta lúa bị khô hạn, chết cháy.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh, số diện tích lúa bị khô hạn tập trung.
Ở các huyện A Lưới 81 ha, Nam Đông 30 ha, Phú Vang 50 ha.
Thống kê riêng của xã Phú Đa, huyện Phú Vang, diện tích lúa bị khô hạn từ 70% của xã này.
Là gần 150 ha, cao gấp 3 lần thống kê của sở.
Để giải quyết tình trạng khô hạn trước mắt, Sở Nông nghiệp tỉnh đã chỉ đạo lắp đặt các máy bơm.
Để bơm truyền đến các diện tích thiếu nước. Nếu vẫn tiếp tục không có mưa, dự báo đến cuối vụ.
Toàn tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ mất hơn 700 hecta lúa do hạn hán.